Các mô hình hợp tác xã và các tổ hợp tác nhỏ cũng đang dần phát triển mạnh.
Đã hỗ trợ không nhỏ về kinh tế cho rất nhiều chị em phụ nữ.
Tạo việc làm ổn định cho các thành viên và một số lao động thời vụ.
Giúp nhiều gia đình thoát nghèo và vươn lên làm giàu tại địa phương.
Hợp tác xã Bản Giao được thành lập từ năm 2005.
Có 86 thành viên, trong đó có đến 66 thành viên là nữ.
Đã tự nguyện góp vốn để kinh doanh sản xuất theo mô hình hỗ trợ cho sản xuất nông nghiệp.
Những cây con giống.
Và thực hiện bao tiêu sản phẩm nông nghiệp cho bà con thành viên.
Xuất phát từ nhu cầu của thị trường.
Một số nhà hàng, khách sạn, xe ô tô hoặc trong gia đình.
Đang rất ưa chuộng một số loại tinh dầu dùng để xông hơi trong không khí.
Nhằm mang lại sự thư giãn và có lợi cho sức khỏe.
Hợp tác xã Bản Giao đã nảy sinh ý tưởng sản xuất tinh dầu.
Để cung cấp ra thị trường, phục vụ người dân.
Nhận thấy tại địa phương, sả là cây rất dễ trồng và trồng đại trà.
Tuy nhiên, những năm gần đây.
Do bị thương lái ép giá nên bà con không bán được giá cao.
Nhằm giúp các thành viên tiêu thụ được sản phẩm.
Và cũng là thực hiện ý tưởng sản xuất tinh dầu.
Hợp tác xã đã thu mua những phần dư thừa không bán được của cây xả.
Như lá xả, bẹ xả hoặc những củ xả nhỏ.
Để làm tinh dầu xả phục vụ nhu cầu thị trường.
Bước đầu cũng rất là khó khăn.
Nhưng cho đến bây giờ là hoàn thiện dây chuyền.
Và đồng thời nữa là đầu ra là tương đối ổn định.
Mà không đủ hàng để bán cho khách.
Đấy là một cái điều rất là mừng.
Chị em lại còn có để dành lại một phần nữa.
Để chị em có cơ hội để chị em đi chợ bán.
Lẻ để chị em có công ở trong đó.
Hầu hết các thành viên của hợp tác xã.
Nhất là phụ nữ.
Đều là những lao động tự do.
Làm nông nghiệp là chính.
Từ khi thành lập hợp tác xã với đa dạng ngành nghề.
Như trồng cây có múi.
Trồng rau mầm.
Nuôi ong lấy mật.
Sản xuất tinh dầu xả.
Thì chị em có việc làm đều đặn và thu nhập ổn định.
Dù thu nhập không cao.
Nhưng phù hợp với đời sống.
Của người dân nông thôn.
Việc thu mua những phần dư thừa.
Của sản phẩm nông nghiệp là cây sả.
Đã giúp bà con có nguồn tận thu.
Tuy rất nhỏ.
Nhưng lại tiết kiệm được chi phí sản xuất.
Mô hình chiết xuất tinh dầu xả.
Là mô hình mới của hợp tác xã.
Nhưng hiện đang rất phát triển và được ưa chuộng.
Cái mô hình trồng sả là thuận tiện và thích nghi với sức khỏe của chị em phụ nữ nhiều nhất, và nó còn mang lại có thu hoạch, có thu thường ngày, và đồng thời nữa là kể cả từ khi đi bẻ cho đến khi đi chợ hoặc là chế biến, chị em đến đây làm cũng rất là nhẹ nhàng, nó rất hợp với chị em phụ nữ.
Từ cái chuyển đổi cách làm thì từ cái thu nhập của chị em bước đầu là 3 triệu 8, 4 triệu, nhưng mà 2 năm nay là chị em thấp nhất là 4.

Tuy sản phẩm tinh dầu sả không mang lại giá trị kinh tế cao, nhưng lại là nhu cầu mà thị trường cần, hơn nữa giá thành phải chăng, nên cũng rất dễ tiêu thụ.
Quan trọng nhất chính là từ những cây trồng nhỏ, dân dã mà người dân trồng tưởng chừng như không có hiệu quả kinh tế cao, nhưng qua bàn tay của người phụ nữ đã trở thành sản phẩm được thị trường ưa chuộng, đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Vì thế mà cho dù.
Giữa lúc đại dịch đang diễn biến phức tạp, nhiều ngành nghề kinh tế lớn bị ảnh hưởng, nhưng những mô hình kinh tế tập thể như hợp tác xã Bản Giao lại vẫn sản xuất kinh doanh bình thường và ổn định.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với Ủy ban nhân dân cùng các ban ngành đoàn thể tuyên truyền tới toàn thể cán bộ hội viên tập trung phát triển kinh tế và đặc biệt với các cái mô hình hợp tác xã và tổ hợp tác này.
chúng tôi cũng đã phối hợp với ủy ban dân dân cùng các ban ngành đoàn thể tuyên truyền tới toàn thể cán bộ hội viên tập trung phát triển kinh tế và đặc biệt với các mô hình hợp tác xã và tổ hợp tác xã và tổ hợp tác xã
Gia đình bà Thanh chỉ trồng mía và một số cây ăn quả nhưng không có hiệu quả.
Hơn nữa, do chưa nắm bắt được nhu cầu thị trường nên cũng không có sự tính toán trong đầu tư trồng cây.
Tuy nhiên những năm trở lại đây, thấy hoa quả muộn trái vụ thường cho giá trị kinh tế cao.
Nên gia đình bà Thanh đã trồng nhãn chín muộn Đại Thành và vải thiều sớm.
Nhờ đó mà kinh tế gia đình mấy năm nay đã khấm khá.
Cái vải sớm thì khi nó chín sớm người ta chưa có.
Nhà tôi hái mang ra chợ thì tôi cũng bán được 40-50 nghìn một cân.
Việc thành lập các mô hình kinh tế tập thể do phụ nữ làm chủ bước đầu đã khắc phục được phương thức sản xuất nhỏ lẻ.
Tăng hiệu quả sản xuất và khả năng cạnh tranh cao, có khả năng thúc đẩy sản xuất hàng hóa quy mô lớn.
Phù hợp với yêu cầu chuyển dịch cơ cấu kinh tế và xây dựng nông thôn mới.
Kinh tế tập thể trước đây vốn chưa được nhìn nhận đúng về tính hiệu quả của nó, nay lại có dịp phát huy thế mạnh của mình.
Sủ Ngòi là xã nằm trong vùng quy hoạch của tỉnh, có nhiều công trình trên địa bàn, nên đất nông nghiệp bị thu hẹp.
Nhiều hội viên phụ nữ bị lúng túng trong tìm kiếm việc làm.
Tổ hợp tác đan cói xuất khẩu xã Sủ Ngòi thành lập từ năm 2017 với 20 thành viên.
Đặt dưới sự quản lý của Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Sủ Ngòi.
Từ khi tổ hợp tác thành lập đã đáp ứng được yêu cầu, tâm tư nguyện vọng của chị em phụ nữ về việc làm.
Nắm được mong muốn của chị em.
Hội Phụ nữ xã Sủ Ngòi đã tìm hiểu và kết nối với một số công ty chuyên sản xuất đan cói xuất khẩu.
Để sản xuất thô các sản phẩm như khay đựng, thùng rác cói để đựng giấy.
Ống đựng bút để xuất khẩu đi Nhật và một số nước châu Âu.
Lúc cao điểm, tổ hợp tác sản xuất lên đến 2.000 sản phẩm trong một tháng.
Nói chung là cứ ở nhà, tôi chỉ có ở nhà coi như là ngày hai bữa cơm nấu nướng cho con cho cái xong tôi lại làm.
Còn thu nhập thì nói chung cô là thu nhập thì mỗi một tháng 3 triệu.
Nếu mà đấy là còn đi chợ đi búa, nếu mà không thì còn được hơn.
Tôi làm cái này cũng được 4 năm rồi.
Nói chung là làm cái nghề này thì thu nhập được cứ mỗi ngày được bình quân được.
100.000. Thế tôi làm trong khi mà làm hết việc ở ngoài đồng đã.
Trồng rau cà chua, xua bắp cải xong là tối về cho cháu học xong là tranh thủ làm buổi đêm thôi.
Nói chung là số tiền này thì cứ mỗi tháng được khoảng tầm.
Làm nhiều nhanh là được 3 triệu, mà không làm nhanh thì được 2,5 triệu.
Tùy thu nhập từ đan cói xuất khẩu không cao.
Nhưng đã giúp giải quyết việc làm cho lực lượng lao động phụ nữ nông thôn độ tuổi từ 45 đến 65.
Là lao động tự do hoặc đã hết độ tuổi lao động.
Không thể vào làm việc tại các công ty, nhà máy.
Nhưng vẫn rất cần việc làm.
Để thêm thu nhập cho gia đình và sinh hoạt hàng ngày.
Đây là công việc nhẹ nhàng và ổn định, không bị bó buộc về thời gian.
Chị em phụ nữ sau khi sắp xếp xong công việc gia đình.
Thì dành thời gian rảnh rỗi để làm.
Tôi thấy công việc này là cũng khá rất là tốt đấy.
Vừa được thu nhập tiền mà lại vừa cái công việc làm hàng ngày.
Nó cũng nhàn thêm một ít nữa.
Thu nhập thêm được ít tiền thì nó đỡ vất vả cho gia đình.
Nói chung là có việc đều này là tôi thấy thoải mái lắm.
Cứ đi làm về xong lại tối cơm canh cho các con các cháu xong là.
Lại bắt đầu 9 giờ lại bắt đầu ngồi đan.
Tôi nghĩ là rất là thiết thực mà rất là hợp với cả các chị em.
Ở tầm tuổi 50 đổ lên thì đây là cái việc làm thêm.
Khi nào mình rỗi thì mình làm.
Các chị thì không phải là làm nguyên việc này.
Mà là trông con rồi nấu nướng cơm nước trông cháu.
Chủ yếu là trông cháu.
Rồi khi nào rỗi thì làm cái này.
Thực ra là ở nhà để phục vụ tất cả nhà.
Nhưng mà lại vẫn cứ có thu nhập hàng tháng.
Nói chung là rất là tốt và chị em rất là thích.
Mặc dù tổ hợp tác đan cói xuất khẩu.
Tạo điều kiện giải quyết việc làm cho chị em phụ nữ rất hiệu quả.
Nhưng tại đây đang tồn tại một nghịch lý.
Đó chính là không lo thiếu đơn đặt hàng sản phẩm.
Nhưng kinh phí mở rộng các lớp đào tạo nghề lại không có.
Chi phí để mời thầy về dạy đan cói cho các chị em phụ nữ.
Bình quân là 200.000 một ngày.
Để thành thạo thì thời gian dạy nghề mất khoảng một tuần.
Đó là còn chưa kể đến kinh phí hỗ trợ.
Cho học viên đi học.

Trong khi đó, vốn lưu động của tổ hợp tác đan cói xuất khẩu xã Sủ Ngòi.
Chỉ có vẻn vẹn 10 triệu đồng.
Được ứng trước từ các cá nhân hội phụ nữ xã.
Để giúp đỡ quay vòng, mua nguyên liệu về cho chị em đan cói.
Đơn đặt hàng từ các công ty xuất khẩu rất đều đặn.
Thậm chí chị em phụ nữ làm còn không hết việc.
Nhưng nguồn vốn để mua nguyên liệu thì lại rất hạn hẹp.
Ngân sách của xã cũng không đủ để hỗ trợ.
Thành ra, tổ hợp tác muốn mở rộng các lớp.
Để đào tạo nghề rất khó khăn do không có nguồn kinh phí.
Để duy trì hoạt động của tổ hợp tác.
Mỗi thành viên chỉ đóng góp 100.000 đồng một năm.
Dùng để thăm hỏi động viên các thành viên khi ốm đau.